Ngày đầu năm mới, chị Yến cùng con gái sẽ thực hiện một công việc có ý nghĩa như một lời chúc đầu năm với những người bệnh, đặc biệt là những bệnh nhân ung thư.
Cắt đi một phần mái tóc để dành tặng cho những người bệnh ung thư là điều chị Yến chưa bao giờ nghĩ đến.
Chỉ đến khi con gái đề nghị mẹ làm việc này, chị mới thực sự thấy con đã trưởng thành.
Có rất nhiều bạn không được có những bộ tóc như con thì con muốn hiến cho các bạn, con không thấy tiếc.
Khi con hiến tóc cho các bạn thì các bạn cũng sẽ vui và con cũng sẽ vui giống các bạn.
Con nhà mình ý, thì có học cùng với lại một bạn.
Đầu năm vừa rồi thì bạn ấy cũng không may đi khám thì cũng may là bị mắc bệnh ung thư máu.
Là con gái mình cũng kiểu cũng muốn là làm những cái việc gì đấy có thể là đưa cho bạn ấy có một cái niềm tin và lạc quan hơn.
Con gái mình là nghĩ vậy. Nên mình đã đưa con gái đến đây.
Với Nguyên Anh, việc cắt tóc không chỉ đơn giản là trao đến những bệnh nhân ung thư.
Một mái tóc để giúp họ tự tin hơn.
Mà đây là việc mang đến cho những người bệnh niềm tin và hy vọng.
Giúp họ có động lực để chiến thắng bệnh tật.
Đây cũng là điều mà những người làm cầu nối như anh Chiến cảm thấy ý nghĩa hơn bao giờ hết.
Không chỉ cho những người bệnh mà còn cho những người hiến tóc.
Tôi cũng khá là may mắn khi mà được trò chuyện với những cái khách hàng cũng như là những người bạn đến hiến tóc và những người bạn được nhận.
Thì tôi chợt nhận ra một điều là đôi khi là cái việc mà những người mà người ta đi tặng mái tóc ấy.
Thì chính bên trong họ đã làm cái điều gì đấy rất là ý nghĩa.
Anh Thư năm nay 12 tuổi, phát hiện u não cách đây 2 năm.
Những tưởng đang tuổi được vui đùa cùng các bạn đồng trang lứa ở trường.
Thì nay Thư lại phải làm bạn với những đợt hóa chất trong bệnh viện.
Mái tóc dài của em đã không còn bởi.

Hôm nay em cùng bố đăng ký nhận tóc từ chương trình tóc cho bệnh nhân ung thư.
Với em, đây là niềm vui trong những ngày đầu năm mới.
Ngày hôm nay con đã đăng ký nhận tóc ở bệnh viện.
Thì con thấy rất là vui khi được nhận mái tóc này.
Và con thấy cũng rất là đẹp.
Con có tự tin khi gặp mọi người và không phải xấu hổ như lần trước nữa.
Với mỗi bệnh nhân ung thư, cánh cửa để vượt qua những khó khăn.
Trở ngại, những mặc cảm tự ti buông xuôi đã được rộng mở.
Còn với anh Thư, giữ cho mình một tinh thần lạc quan, niềm tin vào cuộc sống.
Đó là ý chí và nghị lực để Thư vững tin vào một ngày mai tươi sáng.
Giống như những bông hoa khoe sắc giữa mùa xuân đầy hy vọng.
Con mong con được khỏe.
Và con có mong ước về với người thân trong gia đình.
Con muốn gia đình mình thật là hạnh phúc.
Mình thấy ở con mình nó có một cái niềm tin và nó vẫn có một sự vô tư thoải mái.
Đối với bệnh của cháu thì nó thoải mái lắm, mình nghĩ rằng nó sẽ đánh bại được.
Mong là cái tuổi thọ của cháu nó sẽ được cao hơn.
Thế hôm nay em muốn cắt tới như nào, cắt kiểu như nào?
Em muốn cắt hẳn hết luôn ạ.
Cắt hết luôn á, cắt chọc luôn á.
Vâng. Tại vì nhìn nó rụng từng sợi một nó còn ám ảnh hơn là việc kiểu.
Thế là em quyết định là cắt hết.
Anh cứ cạo hết cho em để nó đỡ đỡ kiểu buồn ấy ạ.
Bạn ấy là cũng đang bị bệnh.
Bạn ấy cũng đang trị xạ nên bạn ấy rất là yêu mái tóc của mình.
Nên bạn mong muốn là cái lúc mà tóc bạn còn chưa rụng thì bạn muốn là đến đây hiến và bạn ấy cũng cạo trọc hết đầu.
Cái chị mà mang cái mái tóc đó đến đây để chị cũng mang đến đây chị để hiến.
Và câu chuyện chị có chia sẻ là trước đây chị cũng từng là bệnh nhân K.
Sau đó là chị đấy đã được điều trị và khỏi.
Và chị quay lại hiến tạng salon và chị mong muốn là.
Có trường hợp nào cấp bách có thể gửi tặng được ngay thì chị muốn là mình sẽ gửi tặng mái tóc đấy cho các bạn ấy luôn.
Hôm nay thì nhân tiện đấy thì mình cũng muốn là có mái tóc này thì cứ gửi tặng bạn đấy.
Bê cảm thấy thế nào?
Bây giờ em cảm thấy nhẹ nhõm hơn để tiếp tục điều trị.
Mạnh mẽ hơn đúng không?
Cách đây khoảng mấy hôm có một chị đến đây, chị đấy mang tóc đến hiến, mang bộ tóc giả đến hiến.
Chị bảo ngày xưa.
Cũng như em ấy, và chị đấy đã điều trị khỏi rồi, và chị có gửi lại trong salon anh một cái tóc giả, thì hôm nay cũng muốn là dùng chính mái tóc đấy để tặng cho em.
Mình cũng mong muốn cái mái tóc đấy là mái tóc nó liên quan đến sự may mắn.
Thì ai sử dụng mái tóc đấy cũng vượt qua được căn bệnh này và sớm khỏe mạnh và mang lại niềm tin cho người khác hơn.
Em cũng hy vọng là em sẽ quay lại salon sớm để trả lại bộ tóc này và khỏe mạnh để tiếp tục công việc và cuộc sống của em.
Dẫu còn mang trong mình căn bệnh ung thư, nhưng ở Loan vẫn toát lên niềm tin và hy vọng.
Niềm tin vào cuộc sống, niềm hy vọng có thể chiến thắng bệnh tật, để rồi một ngày nào đó, Loan có thể thực hiện được ước mơ của mình.
Ước mơ trở thành một hướng dẫn viên du lịch trong tương lai.
Với Loan, cho đi là không mong được nhận lại.
Nhưng nếu bạn trao yêu thương.
Bạn sẽ nhận lại được yêu thương.
bạn sẽ nhận lại được yêu thương